Tỉnh Yên Bái hiện có hơn 415.000 ha rừng, tỷ lệ che phủ đạt 63%, đứng thứ tư toàn quốc.
Để hạn chế cháy rừng, phá rừng, các cấp chính quyền địa phương đã xây dựng kế hoạch bảo vệ rừng.
Ký hợp đồng giao khoán bảo vệ rừng đối với các hộ dân.
Các địa phương đã thực hiện tổ chức lồng ghép trên 100 hội nghị, in ấn, phát 12 tờ rơi.
Làm áp phích ký cam kết bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng với hơn 50 lượt người tham gia.
Các địa phương tiếp tục duy trì củng cố hơn 1 tổ xung kích chữa cháy.
Tại các điểm sung yếu đều xây dựng tròi canh lửa để chủ động phát hiện lửa rừng trong mùa khô hanh.
Tại các huyện vùng cao, Mù Cang Chải, Trạm Tấu.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh chỉ đạo hạt kiểm lâm phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường quản lý các hoạt động canh tác nương rẫy.
Theo dõi, hướng dẫn các chủ hộ canh tác nương rẫy khi đốt nương rẫy.
Phải làm đường danh cản lửa bảo đảm an toàn, không để cháy lan và cương quyết không cho đốt nương vào những ngày hanh khô và có gió to.